Trong khi đó tại tỉnh Bình Phước, một chiếc xe đầu kéo bất ngờ cuốn chiếc xe máy cùng với một người đàn ông vào gầm, khiến cho người này tử vong tại chỗ.
Vụ tai nạn này vừa xảy ra cách đây ít giờ trên đường DT 741 đoạn qua khu phố Tân Trà, phường Trà Xuân, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 17 h 45 chiều tối, xe đầu kéo kéo theo rơ móc.
Chưa rõ người điều khiển đi trên đường DT 741 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi thành phố Đồng Xoài, đến ngã ba giao nhau giữa đường DT 741 và đường Nguyễn Huệ thuộc khu phố Tân Trà, phường Tân Xuân bất ngờ xảy ra va chạm với một xe máy do một người đàn ông điều khiển khoảng hơn 50 tuổi đang lưu thông cùng chiều phía trước.
Sau vụ va chạm, người đàn ông cùng với chiếc xe máy đã bị cuốn thẳng vào gầm của chiếc xe đầu kéo.
Người đàn ông chạy xe máy bị bánh xe cán qua người và tử vong tại chỗ.
Vụ tai nạn cũng đã khiến cho.
Chiếc xe máy bị hư hỏng nặng và nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan chức năng thành phố Đồng Xoài tiếp tục điều tra làm rõ.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với đối tượng Phạm Hồng Quy, Ngô Hoàng Thọ cùng trú tại tỉnh An Giang để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản và chống người thi hành công vụ.
Đây là hai đối tượng trộm có hành vi chống trả khi bị truy bắt, khiến cho đồng chí Hồ Tấn Dương, Phó đội trưởng đội Cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế và ma túy, Công an huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp hy sinh.
Trước đó vào ngày 4 tháng 8, nhận được tin báo phát hiện hai đối tượng Phạm Hồng Quy và Ngô Hoàng Thọ trộm cắp tài sản trên xe tải dọc tuyến quốc lộ N2B thuộc địa phận xã Bình Thành, huyện Lấp Vò.
Ngay lập tức Đại úy Hồ Tấn Dương cùng với Thượng úy Nguyễn Thanh Danh nhanh chóng dùng mô tô tổ chức truy bắt hai đối tượng, đồng thời thông tin nhanh cho công an các địa bàn giáp danh hỗ trợ truy bắt.
Khi bị truy đuổi, đối tượng Quy và Thọ tỏ ra hung hãn chống trả quyết liệt, làm cả hai xe của Quy, Thọ và xe của đại úy Dương, thượng úy Danh bị ngã văng.
Cả hai đối tượng và hai chiến sĩ công an đều bị thương và được đưa đi cấp cứu. Tuy nhiên do bị thương quá nặng, đại úy Hồ Tấn Dương đã hy sinh trên đường đến bệnh viện.
Ngay trong ngày 4 tháng 8, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định thăng cấp bậc hàm từ đại úy lên thiếu tá đối với chiến sĩ công an Hồ Tấn Dương.
Theo kế hoạch, vào sáng ngày mai 15 tháng 8, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ mở phiên tòa xét xử 28 bị cáo trong vụ án sai phạm trong quản lý.
Sử dụng đất đai xảy ra tại tỉnh Bình Dương. Trong vụ án này, cựu bí thư tỉnh ủy Bình Dương Trần Văn Nam và 27 bị cáo khác bị Viện Kiểm sát tối cao truy tố về hai tội danh.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và tham ô tài sản.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao xác định, cựu bí thư tỉnh ủy Bình Dương Trần Văn Nam cùng với 27 cán bộ cấp dưới và đồng phạm được xác định.
Để tư nhân thâu tóm hai khu đất nhà nước gây thiệt hại hơn 5.700 tỷ đồng.
Ông Trần Văn Nam và 21 bị cáo khác bị truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí.
Ba bị cáo bị truy tố về tội tham ô tài sản.
Ba bị cáo bị truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và tội tham ô tài sản.
Buôn bán khoảng 23.000 lít và trên 2,6 tấn dầu nhớt.
Mỡ bôi trơn, phụ gia giả nhãn hiệu.
Nguyễn Văn Lý trú tại phố C, phố Châu Đốc vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang khởi tố và lệnh tạm giam về hành vi buôn bán hàng giả.
Trước đó vào ngày 5 tháng 8 năm 2022, Lý bị bắt quả tang đang vận chuyển hàng hóa, nghi vấn là dầu nhất giả vào phòng trọ.
Tiến hành kiểm tra xe tải và 6 phòng trọ mà Lý thuê của nhà trọ Đắc Lợi và địa điểm hộ kinh doanh của Lý.
Lực lượng chức năng đã phát hiện và tạm giữ.
Khoảng 23.000 lít và trên 2,6 tấn dầu nhớt, mỡ bôi trơn, phụ gia các nhãn hiệu Castrol, Shell và các loại dầu nhớt khác.
Ước tính ban đầu trị giá hàng hóa khoảng 3 tỷ đồng.
Qua đánh giá trực tiếp của cơ quan chuyên môn bảo vệ thương hiệu thì khoảng 6.000 lít sản phẩm dầu nhớt nhãn hiệu Castrol thu giữ tại kho của Lý không phải là sản phẩm của công ty Castrol.
Gây tai nạn giao thông mà trong hơi thở có nồng độ cồn vượt quá 0,4 mg trên một lít khí thở.
Tài xế ô tô Đỗ Tấn Nuôi, trú tại huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long, đã bị xử phạt vi phạm hành chính số tiền là 35 triệu đồng, đồng thời tước giấy phép lái xe 23 tháng.
Trước đó vào ngày 21 tháng 7, Nuôi điều khiển xe ô tô lưu thông trên đường Phạm Thái Bình, Phạm Thái Bường và xảy ra va chạm với xe mô tô do Huỳnh Minh Tuấn điều khiển chở theo một bé trai đang đi cùng chiều phía trước.
Sau khi va chạm, xe ô tô của Nuôi tiếp tục lao lên vỉa hè, đụng vào xe mô tô của chị Nguyễn Linh Trang.
Đang dừng đỗ và tiếp tục tông mạnh vào cây xanh ven đường rồi dừng lại. Rất may là không có ai bị thương vong.
Liên tiếp triệt phá hai chuyên án ma túy vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lai Châu triệt phá thành công, bắt 5 đối tượng, thu giữ 24 bánh heroin.
Cụ thể vào ngày 13 tháng 8 tại xã Trung Trải, huyện Nậm Nhùn, lực lượng công an đã phát hiện 3 đối tượng có biểu hiện mua bán trái phép chất ma túy.
Tổ công tác đã tiến hành áp sát kiểm tra.
Các đối tượng phát hiện đã bỏ chạy.
Giàng A Vàng trú tại tỉnh Điện Biên bị bắt quả tang tại hiện trường cùng với 16 bánh nghi là heroin.
Tiếp tục truy xét, tổ công tác đã bắt giữ và ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp hai đối tượng là Giàng A Giàng và Vàng A Chớ, cùng chú tại tỉnh Điện Biên.
Trước đó vào ngày 11 tháng 8, tại bến phà Pá Ngùa, xã Tà Mít, huyện Tân Uyên, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Phối hợp cùng với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an và Công an huyện Than Uyên, Tân Uyên bắt quả tang hai đối tượng là Vàng A Sồng và Hờ A Thu.
Trú tại tỉnh Điện Biên về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 8 bánh heroin.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7 xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cầu Kè, tỉnh Trà Vinh vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh tạm giam.
Đối với Trần Thanh Thùy, 47 tuổi, ngụ tại ấp 1, xã Thành Phú, huyện Cầu Kè về hành vi chứa mại dâm.
Thông qua công tác nắm tình hình, Công an huyện Cầu Kè phối hợp công an xã Thạnh Phú tiến hành kiểm tra cơ sở massage Minh Tân.
Có địa chỉ tại ấp 1 xã Thạnh Phú do ông Nguyễn Minh Trí, 47 tuổi, ngụ cùng địa phương đứng tên trong giấy phép kinh doanh.
Và giao cho Thùy trực tiếp quản lý và trông coi.
Tại thời điểm kiểm tra thì phát hiện ba cặp nam nữ đang thực hiện hành vi mua bán dâm tại các phòng số 2, số 3 và số 18.
Nên tiến hành lập biên bản phạm tội quả tang.
Qua kiểm tra, lực lượng công an thu giữ tiền dùng để mua dâm và một số tan vật có liên quan.
Tại cơ quan điều tra bước đầu, Trần Thanh Thùy đã thừa nhận hành vi phạm tội và cho biết mỗi giá vé 200.000 đồng.
Còn việc mua bán dâm do các nhân viên tự thỏa thuận với khách khi khách có nhu cầu.
Thực hiện chức trách, nhiệm vụ trong công tác đảm bảo an ninh năng lượng.
Lực lượng an ninh kinh tế công an tỉnh Tiền Giang đã phối hợp với Sở Công Thương.
Cục Quản lý thị trường tăng cường các mặt công tác tuyên truyền, quản lý nhà nước về đảm bảo nguồn cung.
Bình ổn giá thị trường xăng dầu trên địa bàn của tỉnh trong bối cảnh có nhiều biến động bởi tình hình thế giới.
Phòng An ninh Kinh tế Công an tỉnh Tiền Giang thường xuyên phối hợp với tổ chức kiểm tra nhắc nhở.
Chấn chỉnh xử lý vi phạm nhiều trường hợp kinh doanh xăng dầu chưa đảm bảo chất lượng tiêu chuẩn.
Có biểu hiện ghim hàng chờ giá lên mới bán ra thị trường.
Bên cạnh đó, nhiều công ty đã chủ động đảm bảo nguồn hàng để cung cấp đến hệ thống bán lẻ.
phòng an ninh kinh tế công an tỉnh tiền giang thường xuyên phối hợp với tổ chức kiểm tra nhắc nhở
chấn chỉnh xử lý vi phạm nhiều trường hợp kinh doanh xăng dầu chưa đảm bảo chất lượng tiêu chuẩn

Và đặc biệt là công ty là phải đảm bảo cái nguồn hàng đầy đủ đối với các cái cửa hàng trực thuộc công ty.
Không để ra cái tình trạng là gián đoạn cái nguồn hàng.
Để đảm bảo tốt an ninh năng lượng trên lĩnh vực xăng dầu.
Lực lượng an ninh kinh tế đã luôn thể hiện vai trò chủ công trong thực hiện nhiệm vụ.
Chúng tôi cũng thường xuyên là phối hợp tổ chức kiểm tra rồi nhắc nhở chấn chỉnh xử lý vi phạm nhiều cái trường hợp kinh doanh xăng dầu.
Mà nó chưa có đảm bảo tiêu chuẩn chất lượng cũng như là lợi dụng tình hình là khan hiếm để mà nâng giá hoặc là trục lợi.
Đến nay thì nhìn chung thì trữ lượng xăng dầu trên bàn tỉnh thì ổn định, hệ thống phân phối thực hiện tốt quy trình.
Quy định của pháp luật, chấp hành nghiêm giá bán lẻ, đáp ứng yêu cầu sử dụng của người dân trên địa bàn tỉnh.
Thời gian tới theo cái dự báo thì tình hình là giữa thế giới rồi khu vực thì tiếp tục diễn biến phức tạp.
Và đặc biệt là cái đại dịch Covid-19 thì nó cũng chưa được đẩy lùi.
Cũng còn những cái diễn biến mà tác động đến phát triển cái kinh tế xã hội.
Lực lượng kinh tế sẽ tiếp tục là làm tốt công tác nắm tình hình, an ninh năng lượng.
Rồi phối hợp với các đơn vị chức năng thực hiện cái quản lý nhà nước.
Đảm bảo cái cung ứng nguồn xăng dầu phục vụ cho.
Phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Nhằm góp phần đảm bảo an ninh năng lượng xăng dầu.
Thời gian tới, lực lượng an ninh kinh tế công an tỉnh Tiền Giang.
Sẽ tiếp tục thực hiện tốt công tác nắm tình hình.
Phối hợp với các đơn vị chức năng trong tuyên truyền quản lý nhà nước.
Đảm bảo cung ứng xăng dầu đầy đủ, phục vụ phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Trước những diễn biến phức tạp về an ninh trật tự ở địa bàn giáp ranh.
Công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đang xây dựng nhiều phương án đấu tranh.
Tăng cường tuần tra khép kín địa bàn, chú trọng công tác liên kết.
Phối hợp với các địa phương lân cận và đặc biệt là dựa vào dân.
Để triệt phá các băng nhóm tội phạm.
Với hệ thống giao thông kết nối liên vùng, Đức Hòa giống như vùng đệm giáp ranh.
Với huyện Hóc Môn, huyện Củ Chi của thành phố Hồ Chí Minh và các huyện biên giới Đức Huệ, Mộc Hóa.
Những năm gần đây, với đà phát triển mạnh của các khu công nghiệp và nhiều dự án kinh tế, đã thu hút đông đảo người dân từ khắp mọi miền.
Từ đó, các loại hình tội phạm trộm cắp, cướp giật, ma túy, cờ bạc kinh tế.
Cũng có chiều hướng gia tăng.
nhờ triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ từ năm hai nghìn hai mươi
Ban đêm tuần tra để là phát hiện cũng như là phòng ngừa để là các loại ngăn chặn các loại tội phạm hoạt động. Nhờ triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ từ năm 2020 đến hết 6 tháng đầu năm 2022, Công an huyện Đức Hòa đã triệt xóa 486 tụ điểm tệ nạn xã hội.
Khởi tố 24 vụ, 86 đối tượng, xứ phạt hành chính 1.392 đối tượng.
Đồng thời xóa sổ chín nhóm tội phạm với 41 đối tượng kết thành băng nhóm.
Bắt giữ người trái pháp luật, cướp giật tài sản, hủy hoại tài sản.
Từ đó tình hình an ninh trực tự.
Trên địa bàn đã có nhiều chuyển biến tích cực.

khởi tố hai mươi bốn vụ tám mươi sáu đối tượng xứ phạm hành chính một ba trăm chín mươi hai đối tượng
Đối tượng có sử dụng trái phép chất ma túy, cho nên là đã gây ra hàng loạt là 5 vụ. Trong từ đầu năm đến nay 5 vụ thì đội hình.
khởi tố hai mươi bốn vụ tám mươi sáu đối tượng xứ phạm hành chính một ba trăm chín mươi hai đối tượng

khởi tố hai mươi bốn vụ tám mươi sáu đối tượng xứ phạm hành chính một ba trăm chín mươi hai đối tượng
Tổ là chuyên để là phát hiện những cái hành vi mà bán dâm hoặc kích dục thì chúng tôi cũng đã bắt và xử lý nhiều đối tượng, trong đó là đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Mới đây ngày 13 tháng 8, Công an huyện Đức Hòa đã tổ chức kỷ niệm 77 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Họp mặt câu lạc bộ công an hưu trí trong tỉnh.
Đặc biệt là lễ ra mắt mô hình đội dân phòng xung kích phòng chống tội phạm.
Xã thị trấn. Đây là sáng kiến của công an huyện nhằm tăng cường các biện pháp phòng chống tội phạm.
Đảm bảo an ninh trực tự trong tình hình mới.
Thưa quý vị, với 1.500 ca mắc Covid-19 đang điều trị tại nhà, Sở Y tế tp Hcm đã có công văn.
Gửi đến tất cả các cơ sở y tế trên địa bàn yêu cầu sẵn sàng công tác thu dung điều trị covid mười chín.
Trong tình hình hiện nay.
Theo Sở Y tế, số ca mắc Covid xu hướng gia tăng. Tính đến ngày 12 tháng 8,
Thành phố Hồ Chí Minh có 200 ca Covid-19 nhập viện điều trị, trong đó có 62 ca cần hỗ trợ hô hấp.
Ca thở máy xâm lấn. Để chủ động ứng phó, Sở Y tế đề nghị các bệnh viện, trung tâm y tế trên địa bàn.
Chủ động rà soát nguồn lực, tăng cường sàng lọc phân luồng, kịp thời phát hiện các trường hợp nghi ngờ nhiễm.
Để cách ly điều trị, tổ chức tập huấn và tập huấn lại các biện pháp phòng chống lây nhiễm.
Trong môi trường bệnh viện, đảm bảo trang thiết bị thuốc, sinh phẩm phục vụ công tác điều trị.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng sẵn sàng kích hoạt lại bệnh viện dã chiến 3 tầng số 13 trong tình huống số ca Covid-19 nặng gia tăng trong những ngày tới.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa báo cáo với Bộ Nội vụ tình hình cán bộ, công chức viên chức nghỉ việc.
Theo đó, cán bộ, công chức viên chức thôi việc theo nguyện vọng từ ngày 1 tháng 1 năm 2022 đến ngày 30 tháng 6 năm 2022 là 6.177 người.
Nguyên nhân là do các chính sách đãi ngộ tiền lương hiện tại chưa thỏa đáng và đáp ứng điều kiện.
Sống, tạo động lực để cán bộ công chức viên chức an tâm làm việc, cống hiến.
Cơ hội thăng tiến còn bất cập khi nhiều cơ quan vẫn còn bệnh kinh nghiệm, cơ chế tuyển chọn quản lý.
Lãnh đạo thiếu tính cạnh tranh, chưa tạo động lực cho người trẻ phấn đấu, chưa phát hiện được những người có tài năng.
Phẩm chất đạo đức tốt để đưa lên vị trí lãnh đạo.
Việc kéo dài độ tuổi nghỉ hưu theo Bộ luật Lao động năm 2019 cũng tác động đến nhu cầu tuyển dụng.
Bổ nhiệm các vị trí mới thay thế, kế thừa lực lượng đến tuổi về hưu cũng như cơ hội thăng tiến của cán bộ công chức viên chức.
Theo Ủy ban Nhân dân tp Hcm, thu nhập thấp nhưng áp lực làm việc của cán bộ công chức viên chức là rất lớn cũng là nguyên nhân.
Đặc biệt là ở lĩnh vực y tế, giáo dục và cán bộ công chức viên chức công tác ở phường xã thị trấn.
Làm nhiệm vụ chống dịch trong đợt cao điểm phòng chống dịch Covid-19 vừa qua.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa bàn giao ba đối tượng gồm Phan Văn Vinh, 52 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Đỗ Hoàng Phong, 33 tuổi và Lý Trường Giang, 46 tuổi, cả hai cùng ngụ tại tp hcm để phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Đồng Nai điều tra làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy theo thẩm quyền.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng trinh sát phòng chống ma túy công an thành phố Biên Hòa bắt quả tang đối tượng Phan Văn Vinh.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy tại phường An Bình, thành phố Biên Hòa, thu giữ gần 200 gram ma túy đá loại metafetamin.
Công an tp Biên Hòa đã phối hợp với các đơn vị của công an tp Hcm bắt giữ Phong, tiến hành khám xét nơi ở của Phong và Giang.
Thu giữ tại nhà của Phong gần 510 gram ma túy đá loại metafetamin, ketamin và heroin.
Biết không thể thoát tội, đối tượng Giang đã đến cơ quan công an đầu thú khai nhận hành vi phạm tội.
Tại cơ quan điều tra, Giang và Phong thừa nhận về việc bán ma túy cho Vinh và số ma túy cơ quan công an thu giữ tại nhà của Phong là của Giang đưa cho Phong để giữ mang bán cho người nghiện.